Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Vừa giải cứu thành công một thiếu nữ cầm dao đứng trên nóc chung cư 25 tầng định tự tử.
Vào hồi 16 giờ 45 phút chiều qua mùng 7 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Nghệ An nhận được tin báo.
Có một cô gái cầm dao đứng trên tầng thượng tòa nhà trung cư dầu khí cao 25 tầng, địa chỉ số 7 đường Quang Trung, thành phố Vinh.
Có ý định tử.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số.
Một huy động một xe cứu nạn cứu hộ, một xe thang cùng 8 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau một lúc thương thuyết nhưng không được, các cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng tiếp cận, đánh lạc hướng rồi ập vào khống chế cô gái.
Sau đó bàn giao cho công an phường Quang Trung. Được biết, cô gái này sinh năm 2004, quê tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.